Sau nhiều ngày xét xử công khai thì chiều ngày 15 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tuyên án.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC tỉnh Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử nhận định trong quá trình mua sắm vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Các bị cáo đã vi phạm quy định về đấu thầu, thông đồng với các công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
Công ty Trường Khê, cơ sở kinh doanh Phong Phú gây thiệt hại cho nhà nước gần 16 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Dõng, cựu phó giám đốc, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa lãnh 3 năm 6 tháng tù.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, lãnh 1 năm 7 tháng tù.
Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty VNDAT 1 năm 6 tháng tù. Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án VNDAT 1 năm 6 tháng tù.
Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa, 1 năm 3 tháng tù.
Và bị cáo Cao Văn Cường, chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú 1 năm 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.